Thưa quý vị và các bạn, để đạt mục tiêu đến năm 2020, 100% người khuyết tật có khả năng lao động.
Có kỹ năng nghề và có việc làm thì bên cạnh việc rà soát hoàn thiện chính sách.
Rất cần sự chung tay, sẻ chia của toàn xã hội.
Đẩy mạnh xã hội hóa dạy nghề, tạo việc làm là yếu tố vô cùng quan trọng giúp người khuyết tật có cơ hội có việc làm ổn định để hòa nhập với cộng đồng.
Theo đó, nhiều địa phương đã thành lập và bố trí kinh phí từ quỹ việc làm cho người khuyết tật để hỗ trợ tạo việc làm.
Các tổ chức của người khuyết tật cũng đóng góp tích cực vào việc gia tăng số người khuyết tật học nghề, tạo việc làm hàng năm.
Đây là một cơ sở sản xuất thủ công mỹ nghệ và dạy nghề cho người khuyết tật xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Cơ sở sản xuất này đến nay đã có được 20 lao động với mức lương từ 4 đến 8 triệu đồng một người một tháng.
Tạo ra công ăn việc làm, đảm bảo thu nhập cho người dân địa phương, trong đó có những lao động là người khuyết.
tại thành phố đà nẵng doanh nghiệp này đã được tạo ra một cơ sở sản xuất thủ công mỹ nghệ và dạy nghề cho người khuất tật
Nghiệp này đã phối hợp với các hội người khuyết tật cấp quận, huyện và thành phố.
Không chỉ đón nhận những người khuyết tật đến với cơ sở của mình mà còn tạo điều kiện cho những người có sức khỏe yếu.
Làm việc tại nhà, đảm bảo được thu nhập hàng tháng.
Còn tại nhiều tỉnh thành khác trên cả nước, các cấp hội phối hợp cùng cộng đồng doanh nghiệp đã tổ chức các lớp đào tạo nghề.
Và tạo công ăn việc làm cho người khuyết tật, giúp người khuyết tật có được một công việc ổn định, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Nhiều nơi tổ chức học nghề và tổ chức sản xuất ngay tại các cấp hội, các lớp học nghề.
Rồi phối hợp với doanh nghiệp lo đầu ra cho sản phẩm trên thị trường.
Các cách làm này không chỉ giúp cộng đồng người khuyết tật có thể có được thu nhập bằng chính sức lao động của mình.
Mà còn giúp họ tự tin hơn.

Cũng đã lo được cái bảo hiểm xã hội cho một số anh chị em, những người có nhu cầu và họ có nguyện vọng.
Họ có cái ổn định thu nhập thì cũng góp thêm được cái phần ổn định xã hội.
Các doanh nghiệp mà họ tiếp nhận những người khuyết tật thì họ cũng ngại.
Nhưng mà thực sự ra mà khi nhiều người khuyết tật họ vô làm, họ cảm thấy ok là họ lại thích nữa.
Tại vì những người khuyết tật hầu như họ siêng năng, họ không bỏ việc.
Mà họ đã làm một chỗ nào là y chỗ đó thôi, họ không có muốn thay đổi.
nên là cái chuyện đó

Là cái chuyện đó là tôi thấy là nếu mà có những cái kênh mà để trực tiếp quảng bá.
Cái sản phẩm của người khuyết tật từng địa phương. Đó là theo ý cá nhân của tôi.
Ví dụ như người khuyết tật họ làm một cái sản phẩm.
Họ cũng bằng đầu óc, bằng tay, tất cả những xã mà đầu tư vào đó.
Nhưng mà tại vì sao những cái xã hội nó phát triển là họ.
Những cái người bình thường họ lại nghĩ rằng.
Có nhiều người họ nghĩ rằng là những người khuyết tật làm nó sẽ xấu hơn những người bình thường.
Thế nên là đối với cá nhân tôi là ngoài những cái công việc mà nó mang tính cách nhân văn.
Để tạo công ăn việc làm cho người khuyết tật là tốt rồi.
Để cho họ thu nhập, ít ra họ cũng phải nuôi đủ cái cuộc sống của họ.
Nhưng mà để làm sao để tiêu thụ được những cái sản phẩm người khuyết tật làm ra.
Đấy, cái đó cái là một cái rất là quan trọng.
Trung tâm hướng nghiệp từ thiện Chữ Thập Đỏ của thành phố Đà Nẵng.
là trung tâm được thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy

Là cơ sở dạy nghề miễn phí cho thanh thiếu niên.
Những em khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn ở thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Hiện nay, mỗi năm trung tâm có thể giúp đỡ từ 50 đến 60 em khuyết tật.
Ngoài việc được tạo điều kiện ăn ở tại trung tâm.
Các em học sinh khuyết tật còn được vừa học vừa làm để nâng cao tay nghề.
Và để có thể tạo đầu ra cho sản phẩm cho các em.
Nhằm có thêm kinh phí xoay vòng mua nguyên vật liệu.
Trung tâm đã thực hiện hình thức xã hội hóa bằng cách phối hợp cùng các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tiêu thụ các sản phẩm do chính các em làm ra.

Khuyết tật, nhà cửa xa, họ thuê cả nhà cho các em ở, ban đầu hỗ trợ. Lần lần khi các em làm ra có tiền thì các em lại được người ta trả lương.
Trích từ đồng lương các em để chi phí ăn ở và từ đó các em tự sống cuộc sống độc lập.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật Việt Nam.
Trong số những người khuyết tật được hỗ trợ về dạy nghề, tạo việc làm.
Có gần 41% người nhận được tư vấn về học nghề, tư vấn việc làm và giới thiệu việc làm.
Gần 18% người được miễn giảm học phí.
Đáng chú ý.
Số cơ sở dạy nghề ở Việt Nam đã tăng lên cả về số lượng và chất lượng.
Đến nay, 156 cơ sở dạy nghề tham gia dạy nghề cho người khuyết tật.
Trong đó 55 cơ sở dạy nghề chuyên biệt.
Cùng với đó là khoảng 200 cơ sở tham gia dạy nghề cho người khuyết tật.
Và trên 500 cơ sở sản xuất kinh doanh của người khuyết tật.
Để có thể có được những con số này là nhờ sự góp sức không nhỏ của các doanh nghiệp.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh tại các địa phương.
Vấn đề việc làm cho người khuyết tật.
Chỉ cần sự chung tay của tất cả cộng đồng.
Một cơ quan nhà nước hoặc ngay một hội thì cũng không thể làm được.
Mà cần sự chung tay.
Ví dụ như ngay chúng tôi hiện nay đang thấy có cái sự tham gia của rất đông hội tham gia.
Rồi các doanh nghiệp.
Hiện tại tại Đà Nẵng có một vài doanh nghiệp là sẵn sàng nhận người khuyết tật vào học.
Không phải trả học phí.
Thậm chí còn hỗ trợ ăn trưa cho người khuyết tật khi đến học.
Và như thế thì khi mà tất cả mọi người cùng chú ý.
Cùng quan tâm đến thì người khuyết tật sẽ có nhiều cơ hội hơn.
Để được tiếp cận việc làm cũng như tự tạo ra cái thu nhập nuôi sống bản thân.
Bên cạnh cái việc thuận lợi là có một số doanh nghiệp đã mở ra.
Với việc vấn đề tiếp nhận người khuyết tật thì vẫn còn những doanh nghiệp.
Họ khi mà mới nhắc đến người khuyết tật thôi.
Thì họ bảo à, sợ người khuyết tật vào không làm được chỗ họ.
Rồi gây ảnh hưởng xấu đến cái hình ảnh các doanh nghiệp.
Thì có nghĩa là về cái nhận thức.
Về cái khả năng lao động của người khuyết tật cũng còn hạn chế.
Họ chưa tin tưởng vào là người khuyết tật có thể làm được. Báo cáo của 63 tỉnh, thành phố giai đoạn 2012-2017 cho thấy, mỗi năm các tổ chức của người khuyết tật đã dạy nghề, hỗ trợ hàng chục nghìn người khuyết tật có việc làm. Tuy nhiên, công tác dạy nghề, tạo việc làm cho người khuyết tật vẫn còn.
Khó khăn và thách thức. Tại nhiều nơi, việc đào tạo và hỗ trợ việc làm cho người khuyết tật phần lớn là tư vấn, chưa có sự kết nối chặt chẽ giữa các trung tâm dịch vụ việc làm với các doanh nghiệp, do đó rất ít.
Ít người khuyết tật tìm được việc làm ổn định.
Để nâng cao đời sống, giảm tình trạng kỳ thị.
Phân biệt đối xử với người khuyết tật.
Nâng cao năng lực của các cơ sở trợ giúp người khuyết tật.
Cơ sở đào tạo nghề cho người khuyết tật.
Cần nhiều hơn nữa sự quyết tâm, nỗ lực.
Chung tay hành động của các cấp, các ngành.
Sự sẻ chia của các tổ chức cá nhân.
Đối với người khuyết tật.
Tiếp tục hoàn thiện các chính sách, pháp luật về dạy nghề.
Tạo việc làm và trợ giúp xã hội.
Cái xã hội hóa thì tôi cho là rất là quan trọng.
Tôi được biết là hiện nay cũng có một số các cái tổ chức trong nước và quốc tế.
Đã hỗ trợ cái người khuyết tật được học nghề.
Và người ta tự tạo được việc làm ở một số các địa phương.
Và tôi nghĩ rằng không những nhà nước.
Mà xã hội rồi các cái doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Mà có cái quan điểm là hỗ trợ.
Cho người khuyết tật để mà họ có cái cơ hội được học nghề.
Và họ tự tạo được việc làm cũng như người ta xin được việc làm.
Đấy là một cái điều rất đáng làm và đáng phải động viên.
Cũng như là có cái thông tin đến với cộng đồng xã hội.
Để họ có cái trách nhiệm xã hội.
Giúp người khuyết tật được học nghề và có việc làm.
Trong những năm qua, sự quan tâm chỉ đạo của Đảng.
Nhà nước trong việc đẩy mạnh xã hội hóa.
Khuyến khích các doanh nghiệp đào tạo nghề.
Tạo việc làm đối với người khuyết tật.
Đã huy động được sự tham gia của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Các doanh nghiệp, các tổ chức của người khuyết tật.
Từ thiện trong và ngoài nước.
Góp phần không nhỏ vào tạo việc làm cho cộng đồng người khuyết tật.
Từng bước giảm dần những rào cản.
Cải thiện đời sống, bảo đảm quyền của người khuyết tật.
Bên cạnh đó, để đảm bảo và chăm sóc cho người khuyết tật.
Đảng, Nhà nước và Chính phủ đã ban hành nhiều đề án.
Chính sách về an sinh xã hội.
Tạo việc làm, dạy nghề, tạo cơ sở.
Triển khai các chính sách đến người khuyết tật tại các địa phương.
Nhằm hướng tới mục tiêu.
Đến năm 2020, 100% người khuyết tật tại Việt Nam.
Có khả năng lao động, có kỹ năng nghề và có việc làm.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật tại Việt Nam, hiện nước ta có khoảng 8 triệu người khuyết tật.
Chiếm 7,8 dân số, trong đó 58% người khuyết tật là phụ nữ.
Người khuyết tật thuộc hộ nghèo.
Để đảm bảo và chăm sóc cho người khuyết tật.
Đảng, Nhà nước và Chính phủ đã ban hành nhiều chủ trương.
Chính sách về an sinh xã hội, tạo việc làm, dạy nghề cho các đối tượng này.
Theo đó, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 28.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của luật người khuyết tật.
Trong đó có các chính sách xã hội hóa trợ giúp người khuyết tật.
Chương 1, quy định chung của Nghị định 28.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của luật người khuyết tật nêu rõ.
Điều 5. Chính sách xã hội hóa trợ giúp người khuyết tật.
Tổ chức cá nhân đầu tư xây dựng cơ sở chỉnh hình.
Phục hồi chức năng, chăm sóc, giáo dục, dạy nghề, tạo việc làm.
Hoặc cơ sở cung cấp dịch vụ khác trợ giúp người khuyết tật.
Được hưởng chính sách theo quy định của pháp luật.
Về chính sách khuyến khích xã hội hóa đối với các hoạt động trong lĩnh vực giáo dục, dạy.
Văn hóa, thể thao, môi trường. 2. Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình Thủ tướng Chính phủ.
Về loại hình, tiêu chí, quy mô, tiêu chuẩn của cơ sở chỉnh hình.
Phục hồi chức năng, cơ sở chăm sóc người khuyết tật.
Tạo việc làm và cơ sở cung cấp dịch vụ khác giúp người khuyết tật quy định.
Tại khoản 1 điều này.
Chương 2. Việc làm cho người khuyết tật.
Điều 9. Cơ sở sản xuất, kinh doanh sử dụng từ 30% tổng số lao động trở lên.
Là người khuyết tật quy định.
Cơ sở sản xuất, kinh doanh sử dụng từ 30% tổng số lao động trở lên.
Là người khuyết tật quy định tại Điều 34 Luật Người khuyết tật.
Được hưởng các chính sách ưu đãi sau đây.
A. Hỗ trợ kinh phí cải tạo điều kiện môi trường làm việc phù hợp cho người khuyết tật.
Theo quy định của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mức hỗ trợ theo tỷ lệ người khuyết tật làm việc ổn định tại cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, mức độ khuyết tật của người lao động và quy mô của cơ sở sản xuất.
Kinh doanh theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Sau đây gọi chung là Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Quyết định mức kinh phí hỗ trợ cải tạo điều kiện, môi trường làm việc.
Cho cơ sở sản xuất, kinh doanh sử dụng từ 30% tổng số lao động trở lên.
Là người khuyết tật.
B. Miễn thuế thu nhập doanh nghiệp theo quy định của pháp luật về thuế.
C. Vay vốn ưu đãi theo dự án phát triển sản xuất kinh doanh.
Từ ngân hàng Chính sách Xã hội, điều kiện vay, thời hạn vay.
Mức vốn vay và mức lãi suất vay thực hiện theo quy định hiện hành.
Áp dụng đối với dự án vay vốn giải quyết việc làm.
D. Ưu tiên cho thuê đất, mặt bằng, mặt nước theo quy định của pháp luật.
D. Miễn tiền thuê đất, mặt bằng, mặt nước phục vụ sản xuất.
Kinh doanh đối với cơ sở sản xuất kinh doanh sử dụng từ 70% lao động.
Là người khuyết tật trở lên, giảm 50% tiền thuê đất, mặt bằng.
Mặt nước phục vụ sản xuất kinh doanh đối với cơ sở sản xuất.
Kinh doanh sử dụng từ 30% đến 70% lao động là người khuyết tật.
Trong thời gian được miễn giảm tiền thuê đất, mặt bằng, mặt nước.
Cơ sở sản xuất kinh doanh không được chuyển đổi, chuyển nhượng.
Tặng, cho, cho thuê quyền sử dụng đất, mặt bằng, mặt nước.
Không được thế chấp, cầm cố, bảo lãnh, góp vốn liên doanh.
Liên kết bằng quyền sử dụng đất, mặt bằng, mặt nước.
Theo quy định của pháp luật về đất đai.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.